Diễn đàn củng cố và nâng cao hiệu quả hoạt động của hợp tác xã nông nghiệp ứng phó với biến đổi khí hậu ở đồng bằng sông Cửu Long đã được tổ chức tại Đồng Tháp.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ tham dự diễn đàn.
Tại diễn đàn, các đại biểu đại diện cho bộ ngành trung ương và địa phương, đại diện lãnh đạo Sở Nông nghiệp của các tỉnh thuộc đồng bằng sông Cửu Long đã báo cáo những thành tựu cũng như tồn tại của các địa phương trong việc phát triển nông nghiệp thời gian vừa qua.
Đại diện lãnh đạo các sở nông nghiệp cũng nhấn mạnh, hiện tại các địa phương đã tập trung ứng phó với biến đổi khí hậu bằng nhiều phương pháp như ứng dụng nhiều công nghệ, kỹ thuật cao trong nuôi trồng, hỗ trợ chuyển giao, sử dụng trong nuôi trồng nhiều loại vật tư thân thiện, thích ứng với biến đổi khí hậu, liên kết giữa hợp tác xã và các doanh nghiệp chế biến thu mua sản phẩm của nông dân địa phương theo chuỗi giá trị.
Cũng tại diễn đàn, các đại biểu cũng đề xuất những kiến nghị để tối ưu hóa hiệu quả của công tác ứng phó với biến đổi khí hậu trong thời gian tới, góp phần phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bằng sông Cửu Long.